Nét đẹp thiêng liêng này đã tạo nên nét đa sắc trong bức tranh văn hóa Việt Nam, góp phần hình thành nên cốt cách con người Việt Nam từ ngàn đời nay.
Và một khi lễ hội được bảo tồn, phục dựng văn minh sẽ đem lại những niềm vui cho du khách gần xa.
Vâng thưa quý vị, một đất nước có nhiều lễ hội như nước ta.
Chứng tỏ người Việt ta đã có một bề dày văn hóa phong phú và lâu đời, rất đáng tự hào.
Tuy nhiên, bên cạnh những lễ hội được tổ chức quy củ, văn minh thì vẫn còn tồn tại nhiều lễ hội nặng hình thức, phô trương, coi nhẹ nội dung giáo dục, văn hóa.
Đặc biệt, xu hướng thương mại hóa hoạt động lễ hội vẫn còn tồn tại ở nhiều địa phương.
Từ đó đã nảy sinh nhiều hành vi phản văn hóa, nảy sinh vô số tệ nạn xã hội ngay trong địa bàn tổ chức lễ hội.
Như treo kéo khách, cơ bạc, trộm cắp, buôn thần, bán thánh, khiến giá trị văn hóa của lễ hội giảm đi đáng kể.
Nhiều lễ hội đã mất thiêng chính vì những biến tướng này.
Tại lễ hội Đúc Bụt, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc, khi chiếc nồi đất được đập vỡ tại sân đền Đức Bà.
Hàng trăm thanh niên và cả người trung tuổi xông vào giằng co để cướp bằng được manh chiếu cói.
Tại lễ hội Đức Bụt đầu năm mới với mong muốn sẽ sinh được con trai.
Để không xảy ra tình trạng hỗn loạn, ban tổ chức lễ hội tiến hành chia nhỏ các manh chiếu phát cho người tham dự lễ hội.
Nhưng khi các manh chiếu phát ra, do quá đông người, đám đông đã chen lấn xô đẩy để nhảy vào cướp từng mảnh chiếu trước cửa đền.
Khiến nhiều cảnh văng tục, ẩu đả không đáng có đã xảy ra.
Bà con dân chúng tập trung lên chúng tôi tản chiếu thì nói chung cái số lượng lộc tản ra cũng như mỗi năm cũng hết cả ba chiếc.
Năm nay chúng tôi phát lộc không kịp phát.
Người ta xin lộc rất nhiều. Mặc dù là tản chiếu phát lộc nhưng người ta vẫn rất hào hứng.
Theo các chuyên gia, trong lễ hội dân gian, cướp lộc chỉ là trò diễn dân gian, thể hiện tái hiện lại.
Chứ không phải là để cướp bóc, cướp giật.
Phản cảm không phải vì cái phết, hoa tre hay manh chiếu.
Mà chính vì chúng ta ứng xử không đúng với lễ hội, không hiểu lễ hội.
Đấy là một cái hiện tượng biến tướng mà nó phi cái ý thức, cái nét đẹp tâm linh.
Của nhà Phật, của những người theo đạo Phật.
Đấy thì cái đó nó có lẽ là cái điều đáng phê phán.
Phải giáo dục cái gọi là văn hóa tâm linh, văn hóa thờ cúng, văn hóa lễ hội cho người Việt Nam chúng ta.
Để cho kể cả những người tổ chức lễ hội, những người thực hành lễ hội, những người tham gia lễ hội.
Hiểu được ý nghĩa tốt đẹp của cái lễ hội là.

lễ hội là một nét sâu lễ hội là một nét sâu lễ hội là một nét sâu lễ hội là một nét sâu lễ hội là một nét sâu
Rất là đặc trưng và nó là nơi hội tụ tinh hoa văn hóa.
Lưu giữ những cái bản sắc văn hóa của các cái cộng đồng dân cư ở các cái vùng miền khác nhau.
Trong lễ hội thì làm sao các thành viên tham gia lễ hội thì đều thể hiện cái ý thức trách nhiệm cộng đồng của mình.
Thông qua cái hoạt động lễ hội đó, mình phải hiểu sâu sắc những nhân vật lịch sử, những sự kiện lịch sử.
Để mà mình gọi là làm theo và có thể mình truyền dạy cho con cháu.
Xây dựng cái tinh thần yêu nước, tinh thần đoàn kết dân tộc, lòng tự hào dân tộc.
Để lễ hội đầu xuân không còn những hình ảnh xấu.
Cần sự đóng góp không chỉ của tất cả các cấp chính quyền.
Mà còn phải xuất phát từ nhận thức của người dân.
Bởi lễ hội truyền thống không chỉ mang những yếu tố tâm linh.
Mà còn là yếu tố quan trọng làm cho văn hóa của nước ta sinh động và phong phú hơn.
Mùa xuân, dấu mốc của những khởi đầu mang lại cho chúng ta hy vọng về những đổi thay tích cực.
Sự chuyển biến tốt của những lễ hội xuân là quá trình cố gắng bền bỉ.
Với sự tham gia của các cấp chính quyền, người dân bản địa và du khách gần xa.
Từ nỗ lực khơi trong của mỗi người, những giá trị văn hóa kết tinh trong lễ hội.
Mới có thể được trao truyền để dòng chảy văn hóa của dân tộc ngày càng bền vững.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây là hết.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi các nội dung đáng chú ý khác.